Thưa quý vị, trong cuộc họp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh chiều tối qua.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam yêu cầu thành phố tính toán áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Mạnh mẽ hơn ở một số địa bàn để bóc tách F ra khỏi cộng đồng, sớm đưa người dân trở về với cuộc sống bình thường.
Trong thời gian vừa qua, Bộ Y tế cùng các bộ ngành khác luôn theo dõi và đánh giá tình hình tổ chức tại thành phố.
Ngành y tế đánh giá cao nỗ lực trong các biện pháp phòng chống dịch trong triển khai chỉ thị 16.
Và các biện pháp như giám sát dịch tễ, khoanh vùng phong tỏa để kiểm soát dịch.
Đặc biệt khẩn trương bóc tách F ra khỏi cộng đồng trong 10 ngày tới, khi 19 tỉnh thành cùng thực hiện chỉ thị 16.